Bộ Thông tin và Truyền thông vừa công bố 4 kênh YouTube có nội dung nhảm nhí, cờ bạc, bạo lực.
Đã bị Google ngừng việc chia sẻ tiền quảng cáo và gỡ bỏ.
Động thái này được thực hiện sau khi Bộ Thông tin và Truyền thông có văn bản gửi tới Google.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, ở Việt Nam hiện có khoảng 15 kênh YouTube bật nút kiếm tiền.
Trong đó có khoảng 350 kênh có doanh thu lớn từ 1 triệu người đăng ký theo dõi trở lên.
Tuy nhiên, chỉ có 30%, tức là khoảng 5 kênh chịu sự quản lý từ các công ty mạng của YouTube tại Việt Nam.
Vì vậy, Bộ Thông tin và Truyền thông đã đề nghị Google xem xét yêu cầu các kênh YouTube bật nút kiếm tiền tại Việt Nam.
Đăng ký vào các công ty mạng của YouTube tại Việt Nam để bảo đảm cho việc quản lý.
Ngoài biện pháp mạnh tay nhất là chặn tiền quảng cáo và gỡ bỏ kênh YouTube.
Bộ Thông tin và Truyền thông cũng đề nghị Google tăng cường công cụ lọc để chủ động rà soát, ngăn chặn.